Theo Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão tỉnh Cà Mau, từ đầu năm cho đến nay.
Thiên tai đã gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản của nhà nước và nhân dân, lên đến khoảng 22 tỷ đồng.
Từ đầu năm đến nay, tại Cà Mau, lốc xoáy làm sập 29 căn nhà, tốc mái hai điểm trường.
Năm phòng học và 118 căn nhà, ngã 6 trụ điện. Mặt khác, có khoảng 270 mét bờ biển và gần.
1.100 mét bờ sông bị sạt lở, làm ảnh hưởng đến hơn 331 hectare đất nuôi trồng thủy sản, hư hỏng 63 căn.
Nhà. Nguy hiểm nhất là có 25 phương tiện bị chìm trên biển, làm 10 người chết, 12 người mất tích.
Và 6 người bị thương. Theo dự báo của ngành chức năng, tình hình thời tiết thiên tai diễn biến.
Ngày càng phức tạp, khó lường. Do đó, Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão tỉnh Cà Mau yêu cầu các.
Địa phương thực hiện tốt công tác phòng chống thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ, đồng thời rà soát.
Các phương án di rời, sơ tán dân ra khỏi khu vực nguy hiểm để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.